Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và trao giải thưởng 15 tháng 10.
Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng nhiều lãnh đạo bộ ban ngành và hơn 3.000 hội viên thanh niên thủ đô.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Tuổi trẻ Việt Nam luôn nêu cao lòng yêu nước, chí khí anh hùng, khát vọng cháy bỏng.
Không quản ngại gian khổ, hy sinh kiên cường, đấu tranh vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Trải qua 60 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Với vai trò nòng cốt của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, phát triển về mọi mặt.
Ngày càng phát huy vai trò là tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên và các tổ chức thanh niên Việt Nam yêu nước.
Đoàn kết mọi tầng lớp thanh niên trong và ngoài nước cùng phấn đấu cho lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Quyết tâm đưa đất nước ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Hội nhập quốc tế, xây dựng một đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vì hạnh phúc và sự tiến bộ của thanh niên.
Thời gian qua, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã có nhiều cố gắng đổi mới, sáng tạo trong tổ chức và hoạt động.
Đáp ứng ngày càng tốt nhu cầu lợi ích chính đáng của thanh niên.
Công tác hội và phong trào thanh niên có nhiều bước phát triển tích cực, phát huy tính sáng tạo.
Khơi dậy tinh thần xung kích, tình nguyện, tính tích cực của tuổi trẻ.
Hoạt động của hội các cấp đã đồng hành với hội viên thanh niên.
Tạo nên diện mạo mới của phong trào thanh niên thời kỳ hội nhập quốc tế.
Đưa phong trào thanh niên trở thành hành động cách mạng sôi nổi, hiệu quả, tích cực.
Tham gia thực hiện các chương trình kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của từng địa phương và của cả nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, thanh niên là rường cột của nước nhà.
Chủ nhân tương lai của đất nước, là lực lượng sung kích trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Một trong những nhân tố quyết định sự thắng lợi của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đảng, nhà nước ta luôn đặt thanh niên ở vị trí trung tâm trong chiến lược bồi dưỡng, phát huy nhân tố và nguồn lực con người.
Coi việc chăm lo phát triển thanh niên vừa là mục tiêu, vừa là động lực bảo đảm sự ổn định và phát triển bền vững của đất nước.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam cần tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Tiếp tục đi sâu, đi sát, bồi dưỡng, phát huy.

Bằng các hình thức, biện pháp phong phú, sinh động, phù hợp với đặc điểm lứa tuổi thanh niên.
Phối hợp chặt chẽ với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, làm tốt công tác giáo dục.
Định hướng thanh niên, góp phần xây dựng một lớp thanh niên mới có lòng yêu nước, yêu chế độ, yêu gia đình.
Sống có văn hóa, nghĩa tình, giàu lòng nhân ái, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu, đâu Đảng cần.
Thanh niên có việc gì khó.
Có thanh niên.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tuyên dương trao giải thưởng 15 tháng 10 cho 80 cán bộ hội.
Hội viên, thanh niên tiêu biểu có nhiều thành tích trong công tác hội và phong trào thanh niên.
Đây là những bông hoa đẹp nhất của tuổi trẻ Việt Nam chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.